Để bảo đảm an toàn giao thông cho người và các phương tiện tham gia giao thông.
Trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh.
Tăng cường thực hiện công tác tuần tra kiểm soát, xử lý người điều khiển giao thông.
Đặc biệt với trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Nhằm giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Trong những tháng đầu năm, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Có diễn biến phức tạp do đặc thù địa phương có nhiều lễ hội lớn.
Hơn nữa, tỉnh Bắc Ninh tập trung nhiều các tuyến đường quốc lộ.
Tập trung nhiều khu công nghiệp, thu hút lượng lớn lao động ngoài tỉnh về làm việc.
Do đó, tình trạng điều khiển các phương tiện giao thông sau khi sử dụng rượu bia.
Vẫn còn diễn ra phổ biến, gây nguy cơ mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Từ cuối tháng 4 năm 2018 đến hết tháng 7 năm 2019.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã kiểm tra.
Lập biên bản hơn 700 trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện.
Mình thấy rượu bia mà lái xe là rất nguy hiểm.
Nên đề nghị các đồng chí là xử lý nghiêm các trường hợp sử dụng rượu bia.
Việc phát hiện và xác định các trường hợp lái xe sau khi sử dụng rượu bia.
Vẫn còn gặp nhiều khó khăn, đặc biệt những người lái xe ô tô.
Do phải căn cứ vào kết quả của các phương tiện, kỹ thuật nghiệp vụ.
Một số trường hợp khi được lực lượng cảnh sát giao thông yêu cầu dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Có thái độ không hợp tác khiến kết quả không chính xác.
Đối với cái chuyên đề xử lý vi phạm nồng độ cồn thì lực lượng chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Liên quan đến việc bắt giữ xử lý.
Khi bắt giữ thì người vi phạm có thái độ cũng như hành vi cản trở chống đối.
Không chấp hành yêu cầu kiểm tra của lực lượng chức năng.
Tình hình vi phạm về nồng độ cồn đối với những người điều khiển phương tiện trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc quyết liệt, với những chủ trương đường lối, quyết sách của Đảng ủy.
Cũng như lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông.
Chúng tôi là chủ động xây dựng kế hoạch các ca chuyên đề để xử lý.
Do vậy là tình trạng vi phạm nồng độ cồn trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Đối với những lái xe là có những sự chuyển biến tích cực.
Để giải quyết triệt để tình trạng trên, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bắc Ninh.
Tập trung tuyên truyền về tác hại của việc lạm dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát công khai kết hợp với hóa trang.
Xây dựng các ca chuyên đề xử lý, kiểm tra tại các chốt chạm vào những giờ tháng cao điểm.
Kiên quyết xử lý các đối tượng vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông.